Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Bộ Y tế, để phòng chống dịch COVID-19, khi có lịch trình đi lại du lịch, người dân cần lưu ý những thông tin sau.
Tránh đi lại du lịch nếu đang có triệu chứng sốt, ho hoặc khó thở. Nếu có các triệu chứng trên thì cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và khai báo lịch trình di chuyển với nhân viên y tế.
Tránh tiếp xúc gần với người đang bị sốt và ho, thường xuyên rửa tay bằng dung dịch rửa tay có cồn hoặc bằng xà bông và nước sạch trong ít nhất 20 giây, tránh chạm tay vào mắt, mũi, miệng.
Khi ho và hắt hơi, dùng khuỷu tay áo hoặc khăn giấy che miệng và mũi, bỏ vào thùng rác ngay sau khi sử dụng và rửa sạch tay. Nếu sử dụng khẩu trang, cần đảm bảo khẩu trang che kín miệng và mũi, tránh chạm tay vào khẩu trang khi đeo.
Ngay lập tức loại bỏ khẩu trang sử dụng một lần sau khi dùng và rửa sạch tay sau khi bỏ khẩu trang.
Nếu cảm thấy có dấu hiệu ốm khi đang đi lại, hãy thông báo ngay với nhân viên làm việc trên phương tiện mà mình đang sử dụng và tìm đến cơ sở chăm sóc y tế càng sớm càng tốt, đồng thời chia sẻ lịch trình di chuyển với nhân viên y tế.
Khi đi lại du lịch, người dân chỉ ăn thức ăn đã được nấu chín kỹ và bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng, tránh tiếp xúc quá gần với động vật bị.